Vừa bắt đầu rào chắn vòng xoay Quách Thị Trang trước cửa chợ Bến Thành để chuẩn bị phá rỡ vòng xoay.
Mang nhiều dấu ấn lịch sử này và thi công nhà ga ngầm Metro.
Vòng xoay Quách Thị Trang tọa lạc ngay tại trung tâm của thành phố.
Nằm đối diện với cổng chính của chợ Bến Thành và trạm điều hành xe buýt.
Đây là điểm giao nhau của nhiều tuyến đường lớn như Trần Hưng Đạo, Hàm Nghi, Lê Lợi.
Khu vực trung tâm của vòng xoay từng được đặt tượng đài liệt sĩ Quách Thị Trang và đã được di rời vào năm 2000.
Vòng xoay Quách Thị Trang là nơi lưu giữ nhiều dấu ấn lịch sử.
Một trong những điểm nổi bật của cảnh quan toàn khu vực chợ Bến Thành.
Trung tâm của Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh từ trước tới nay.
vòng xoay quách thị trang là nơi lưu giữ nhiều dấu ấn lịch sĩ quách thị trang và đã được di rời vào năm hai nghìn mười bốn
Vòng xoay Quách Thị Trang và nối dài đến công viên 23 tháng 9, được xây dựng ở độ sâu khoảng 40 mét dưới lòng đất. Với 4 tầng ngầm, ngoài chức năng đầu mối kết nối giao thông giữa các tuyến metro, nhà ga này còn có hệ thống thương mại dịch vụ, kinh phí đầu tư xây dựng gần 1 tỷ đô la Mỹ. Để phục vụ cho việc thi công, từ ngày 18 tháng 2, giao thông qua khu vực này sẽ được điều chỉnh, cấm các loại xe lưu thông trên một số.